Năm làm một Điện Biên, nên vành hoa đỏ, nên thiên sử vàng. Điện Biên, mảnh đất lịch sử hào hùng.
Gắn liền với chiến thắng lừng lẫy Điện Biên Phủ, nơi 19 dân tộc cùng sinh sống với phong tục, tập.
Quán, văn hóa, tín ngưỡng đa dạng, tạo nên bức tranh đa sắc màu của văn hóa Tây Bắc. Điện Biên, vùng đất.
Thiên nhiên kỳ vĩ, hoang sơ, nhiều di tích lịch sử, văn hóa, kiến trúc, nghệ thuật và danh lam thắng.
Cảnh đã được xếp hạng. Tất cả đã hội tụ tại mảnh đất này để đưa Điện Biên trở thành điểm hẹn lịch.
Sử, văn hóa, du lịch hấp dẫn du khách trong nước và quốc tế.
Để tận dụng khai thác hiệu quả tiềm năng thế mạnh về du lịch, Đảng bộ chính quyền tỉnh Điện Biên.
Đã ban hành nghị quyết số 03 về phát triển du lịch tỉnh Điện Biên đến năm 2025, định hướng đến.
Năm 2030, để du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, là điểm đến du lịch hấp dẫn của vùng.
Trung Du và miền núi phía Bắc vào năm 2025 trên cơ sở khai thác hiệu quả tiềm năng, lợi thế gắn với bảo tồn, giữ gìn bản sắc văn hóa các dân tộc, di tích lịch sử, bảo vệ và cải thiện môi trường sinh thái.
Điện Biên là một cái tỉnh duy nhất của Việt Nam có cái đường biên giới tiếp giáp với hai nước, đó là nước Trung Quốc và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Là một cái.
Tỉnh thuộc cái cực Tây của Tổ quốc với cái điểm A Pa Chải, nơi mà một con gà gáy cả ba nước cùng nghe. Đây chắc chắn cũng là một cái điểm trong tương lai cũng sẽ hấp dẫn du khách đến với Điện Biên.
Theo thống kê của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên, từ đầu năm 2024 đến nay,
Lượng du khách đến Điện Biên ước tính mỗi ngày.
Đón khoảng từ 3.000 đến 5.000 lượt khách tham quan du lịch.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, lượng du khách đến Điện Biên đã đạt gần 450.000 lượt, tăng 1,46 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Đặt mục tiêu năm 2024, Điện Biên đón 1,3 triệu lượt khách du lịch, tổng doanh thu từ du lịch đạt khoảng

Hay bất kỳ chiến trường nào trên cả nước khi được trở về Điện Biên vào dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Họ không khỏi ngỡ ngàng trước diện mạo mới của nơi chiến trường ác liệt năm xưa, tự hào, xúc động trước sự đổi thay, khởi sắc của Điện Biên hôm nay.
hãy bất kỳ chiến trường nào trên cả nước khi được trở về điện biên hôm nay khởi sắc của điện biên hôm nay khởi sắc của điện biên hôm nay
Nằm trên đồi F là một trong 45 điểm thuộc di tích quốc gia đặc biệt chiến trường Điện Biên Phủ.
Đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ là công trình văn hóa lịch sử ý nghĩa để người dân và du khách tới tham quan.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ là quần thể kiến trúc độc đáo trên diện tích 50.000 m2.
Hài hòa các yếu tố lịch sử.
Văn hóa và sinh thái. Đây cũng là nơi giáo dục, bồi dưỡng truyền thống yêu nước của dân tộc ta.
Đối với các thế hệ hôm nay và mai sau.
Kể từ sau chiến thắng Điện Biên Phủ tới nay thì Đảng và Nhà nước ta rất là quan tâm.
Đến việc là tìm kiếm, quy tập hài cốt của các liệt sĩ về các nghĩa trang.
Rồi là xây dựng các đài tưởng niệm để tri ân tưởng nhớ.
Nhưng đến nay thì số lượng hài cốt của các liệt sĩ vĩnh viễn nằm lại trên các điểm di tích.
Thành phần của chiến trường Điện Biên Phủ là rất lớn và không còn khả năng quy tập nữa.
Vì vậy mà công trình đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ thì được xây dựng.
Thì đây là một việc làm rất là thiết thực, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Đối với các thế hệ cha ông đã anh dũng chiến đấu hy sinh.
Di tích lịch sử quốc gia đặc biệt chiến trường Điện Biên Phủ thì cũng được Đảng và Nhà nước đầu tư và rất là quan tâm.
Và nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị đầy đủ các cái điều kiện về cơ sở vật chất.
Cũng như là các điều kiện về nhân lực, một lực lượng hỗ trợ đảm bảo về công tác cải tạo cảnh quan.
Cũng như là công tác hướng dẫn, đón tiếp phục vụ du khách chú đáo nhất.
Những di tích lịch sử ấy đã góp phần làm sống dậy trang sử hào hùng của dân tộc trên mảnh đất Điện Biên.
Là một trong những địa chỉ đỏ không thể bỏ qua khi đến với Điện Biên.
Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ hiện đang lưu giữ những hình ảnh chân thực.
Về cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp.
Bên cạnh những tài liệu, hiện vật, bản đồ được trưng bày, điểm nhấn của bảo tàng là bức tranh.
Panorama toàn cảnh tái hiện chiến dịch Điện Biên Phủ năm xưa, được đánh giá là bức tranh lớn nhất Đông Nam Á.
Tác phẩm được vẽ bằng cái chất liệu sơn dầu trên nền vải toan và tổng diện tích là.
gồm bốn trường đoạn
225 m2, gồm 4 trường đoạn. Kiệt tác tranh panorama chiến dịch.
Điện Biên Phủ thì rất là kỳ vĩ và đầy cảm xúc tự hào.
Tính đến thời điểm này, từ đầu năm 2024 đến nay thì bảo tàng đã đón hơn 100.000 lượt.
Khách đến với bảo tàng và khách đến với bảo tàng trong thời điểm này chủ yếu là các cựu chiến binh.
Đặc biệt, cuối năm 2023, dự án xây dựng mở rộng cảng hàng không Điện Biên hoàn thành.
Và đã đưa các dòng máy bay cỡ lớn hiện đại vào khai thác.
Như Airbus A320, A321. Đây là tiền đề, động lực quan trọng để ngành du lịch Điện Biên cất cánh.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, một trong những trung tâm du lịch của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Từ khi mà cảng khai thác trở lại vào tháng 12 năm 2023 thì cái lượng khách đi và đến cảng.
Không Điện Biên là cũng có sự tăng trưởng rất là mạnh mẽ và cái số lượng hành khách hiện nay đi đến.
Cảng không Điện Biên trong một ngày thì cũng trung bình khoảng cỡ trên dưới 1.000 hành khách trên một ngày.
Đây chính là một cái nút thắt đã được cởi để tạo điều kiện cho nhân dân du khách muốn đến với Điện Biên.
Một cách thuận lợi nhất, dễ dàng nhất. Rất mong muốn.

Cái hạ tầng cơ sở, đặc biệt là cái hạ tầng cơ sở giao thông đường bộ để kết nối với các cái tỉnh khác.
Theo các tuyến Sơn La, Hà Nội, rồi tuyến Lào Cai đi sang các cái tỉnh phía Bắc, phía Đông của đất nước.
Điện Biên là địa phương duy nhất có cảng hàng không và được đưa vào khai thác thương mại trong 6 tỉnh biên giới Tây Bắc của Việt Nam.
Từ đó, không chỉ giúp tỉnh Điện Biên và các địa phương lân cận như Lai Châu, Sơn La.
Phát triển du lịch mà kỳ vọng sẽ có những bước phát triển mạnh về kinh tế trong thời gian tới.
Với cơ sở hạ tầng trang thiết bị hiện đại của cảng thì cảng cũng rất là mong muốn được phục vụ nhiều các cái đường bay mới.
Cũng như là cái sự phát triển của cái tần suất chuyến bay của các hãng hàng không tới cảng không Điện Biên.
Với những dãy núi hùng vĩ, rừng nguyên sinh Mường Nhé, sắc đẹp hoa ban, cánh đồng Mường Thanh trải dài.
Những bản làng trù phú cùng nhiều lễ hội đặc sắc đã làm nên một Điện Biên khó quên trong lòng mỗi du khách.